Hội đồng Nhân dân tỉnh Hậu Giang khóa 9 nhiệm kỳ 2016-2021 tổ chức kỳ họp thứ 15 phiên bất thường.
Thông qua một số nghị quyết quan trọng về đầu tư xây dựng hạ tầng, phục vụ phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh.
Trong đó có 6 dự án phục vụ dân sinh được thông qua chủ trương đầu tư xây dựng với tổng số vốn đầu tư hơn 5.000 tỷ đồng.
Ba dự án khu đô thị mới được thông qua chủ trương đầu tư từ nguồn vốn doanh nghiệp.
Gồm dự án khu đô thị mới 2 thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành có vốn đầu tư là 120 tỷ đồng, phục vụ khoảng 2.200 người. Hai.
Dự án khu đô thị mới khu vực 4 phường 5 thành phố Vị Thanh và khu đô thị mới phường 5 thành phố Vị Thanh và ấp 7 xã Vị Trung, huyện Vị Thủy.
Có tổng vốn đầu tư là 4.700 tỷ đồng, với quy mô dân số dự kiến là vào khoảng 11.800 người.
Ba dự án đường ô tô về trung tâm xã Vĩnh Viễn A, huyện Long Mỹ, xã Phú Hữu và xã Phú Tân, huyện Châu Thành, với tổng vốn đầu tư từ trung ương là hơn 551 tỷ đồng.
Các dự án này sẽ góp phần hướng tới phát triển hoàn thiện các tiêu chí đô thị loại 2 của thành phố Vị Thanh, giúp Hậu Giang có 100% xã có đường ô tô về đến trung tâm.